Tại xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình. Thưa quý vị và các đồng chí, Lạng Sơn là tỉnh miền núi với 20 xã và một thị trấn biên giới, điều kiện kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Với vị trí địa lý như vậy, đây được coi là địa bàn chiến lược về quốc phòng an ninh.
Để giữ vững địa bàn, chủ động từ sớm từ xa, lực lượng an ninh nội địa công an tỉnh Lạng Sơn đã và đang triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với các lực lượng khác đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức pháp luật tới người dân, không quản ngại khó khăn, vất vả, thực hiện ba bám bốn cùng.
Những người lính ấy, họ đã chiếm trọn sự tin yêu của bà con, thực sự là điểm tựa tin cậy của nhân dân.
Xã Tú Mịch là một trong những xã biên giới thuộc huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, đã từng là điểm nóng khi các đối tượng xấu lợi dụng kích động người dân trên địa bàn tham gia khiếu kiện.
Lôi kéo người dân tham gia tụ tập đông người, gây mất an ninh trật tự vì không đồng tình với việc chuyển từ xã vùng 3 sang vùng 1.
Tuy nhiên, thời điểm này, Tú Mịch đã thực sự trở lại bình yên.
Qua công tác nghiệp vụ và tuyên truyền của Phòng An ninh Nội địa Công an tỉnh Lạng Sơn, phối hợp với Công an huyện Lộc Bình, Công an xã Tú Mịch.
Người dân trên địa bàn đã hiểu và đồng thuận với những chính sách của nhà nước, yên tâm ổn định phát triển kinh tế gia đình, xây dựng thôn bản văn hóa.
Lực lượng an ninh nội địa đã thực hiện tốt xây dựng cái kế hoạch, chương trình tuần tra đảm bảo tốt an ninh nông thôn.
Có thể nói rằng lực lượng công an chính quy của xã cùng với lực lượng công an nội địa.
Kết hợp với nhau thì cái tình hình an ninh trật tự là có chuyển biến hết sức rõ ràng.
Hiện nay là nhận thức về pháp luật của bà con đã được nâng lên rất rõ ràng và bà con nhân dân ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất để phát triển kinh tế gia đình.
Giáo xứ Mỹ Sơn là giáo xứ lớn nhất của giáo phận Lạng Sơn Cao Bằng với gần 1.400 giáo dân.
Lực lượng an ninh nội địa đã thường xuyên xuống địa bàn, tiếp xúc gặp gỡ với chức sắc, chức việc, góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bảo đảm an ninh, an toàn các sự kiện chính trị tại địa phương và các ngày lễ trọng tôn giáo. Thì nói về bên an ninh nội địa rất quan tâm.
Và gần gũi với bà con, nhất là đối với Ban Thường vụ Hội đồng thì thường xuyên có mặt và khi cần thiết là cùng nhau có những cái gì đó là tháo gỡ. Nề nếp của giáo xứ Mỹ Sơn là kính Chúa yêu nước là cái đi đầu hàng đầu rồi, và cái việc an ninh và môi trường là tiếp theo.
Phải nói là cái sự quan tâm của bên an ninh nội địa là rất gần gũi với bà con ở đây.
Lãnh đạo Phòng An ninh nội địa luôn lấy cái tinh thần sáng tạo chủ động, cương quyết chủ động sáng tạo, đi đầu trong mọi lĩnh vực.
Trong mọi hoạt động của công tác đảm bảo an ninh nội địa và phát huy cái tinh thần sáng tạo của cán bộ chiến sĩ, chủ động nắm bám và thông tin kịp thời.
Nhất là đối với lại vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào đi lại khó khăn, thông qua các hoạt động của cán bộ chiến sĩ ở địa bàn.
Nhất là việc tranh thủ người có uy tín già làng trưởng bản, các chức sắc chức việc trong tôn giáo.
Định hướng các hoạt động thuần túy tôn giáo, không để xảy ra những tình huống bất ngờ thì tình hình an ninh trật tự sẽ được đảm bảo.
Làm tốt vai trò tham mưu đúng và trúng, không để diễn biến phức tạp các việc tranh chấp khiếu kiện của người dân.
Nhiều vụ việc được giải quyết.
Hiệu quả triệt để, không để đột xuất bất ngờ, đấu tranh ngăn chặn vô hiệu hóa mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, các loại tội phạm.
Phòng An ninh nội địa Công an tỉnh Lạng Sơn đã thực sự tạo được niềm tin của quần chúng nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý, điều hành của các cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương.
Củng cố niềm tin vào vai trò của lực lượng công an, coi lực lượng công an là một điểm tựa bình yên.
Mùa hè là thời điểm mà ngành du lịch ở nhiều địa phương đón một lượng khách lớn.
Chính vì thế mà công tác quản lý về lưu trú đối với du khách luôn được các địa phương chú trọng thực hiện.
Từ khi đề án 06 với những tiện ích nổi bật được triển khai, việc quản lý lưu trú với khách du lịch cũng đã trở nên dễ dàng hơn nhiều.
Và để hiểu rõ hơn về câu chuyện này thì xin mời quý vị cùng đến với Lào Cai cùng với biên tập viên Linh Chi trong tiểu mục Đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Khi chúng ta bắt đầu triển khai đề án 06, đâu là những thuận lợi mang lại và còn có những khó khăn gì? Để tìm hiểu, mời quý vị và các bạn cùng theo chúng tôi đến Sapa.
Công việc hàng ngày của Thượng sĩ Sùng A Dũng, cảnh sát khu vực, công an phường Sapa.
Alo ạ, tôi là Dũng ở bên công an phường Sapa ấy. Khách sạn nhà mình hôm nay có khai báo một cái trường hợp là tôi thấy là chưa đầy đủ thông tin nhé.
Đấy, đúng rồi, đúng rồi.
chưa đầy được thông tin
Mình khai báo trên hệ thống là chưa đầy đủ thông tin thì mình khai báo lại giúp tôi nhé.
Chỉ ít phút sau, thông tin du khách đã được cập nhật, xác thực trên hệ thống.
Từ khi có cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia thì công việc của chúng tôi trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Chúng tôi chỉ cần ở công an phường và kiểm tra thông tin khai báo lưu trú của các cơ sở kinh doanh trên địa bàn là đã có thể nắm được một số thông tin gần như.
Đầy đủ của các khách du lịch đến để tham quan rồi.
Trong trường hợp nếu như mà có vấn đề xảy ra ở các cơ sở thì chúng tôi cũng có thể gọi điện trực tiếp đến với các cơ sở để giải quyết hoặc là xuống trực tiếp cơ sở.
Thị xã Sapa có trên 500 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Hàng ngày, lượng du khách đến và đi liên tục biến động với số lượng lớn.
Bây giờ đây, với vật dụng nhỏ bé này trong tay, khi được tích hợp liên thông đầy đủ các trường thông tin.
Thì nó có thể giúp chúng ta thanh toán, khai báo tại sân bay, khai báo lưu trú khi nghỉ tại một khách sạn một cách nhanh chóng.
Tuy nhiên, để tất cả mọi cơ sở lưu trú đều áp dụng được lợi ích này thì vẫn còn cần rất nhiều sự nỗ lực của lực lượng công an cấp cơ sở.
Một cơ sở lưu trú nhỏ tại trung tâm thành phố Lào Cai. Việc kiểm tra, hướng dẫn khai báo trên ứng dụng VNeID liên tục được thực hiện.
Sau một vài lần xuống hướng dẫn, cơ sở lưu trú này mới có thể áp dụng được những tính năng của phần mềm mới.
Các đồng chí đến hướng dẫn khai báo thì tôi thấy là cái phần mềm khai báo nó thuận tiện và nó dễ dàng.
Thuận lợi cho khách không cần phải ra phường để khai báo nữa.
Công an phường Cốc Lếu chúng tôi thường xuyên đến hướng dẫn cho chủ cơ sở và nhân viên ở các cơ sở lưu trú để sử dụng cái phần mềm khai báo lưu trú dành cho khách du lịch bằng cái phần mềm ASM của Bộ Công an theo đề án 06.
Qua cái sử dụng cái phần mềm này thì có rất nhiều những cái tiện lợi và dễ sử dụng hơn, dễ dàng sử dụng hơn cho các cơ sở trong cái quá trình khai báo cho lưu trú cho khách.
Lợi ích là vậy, nhưng những vấn đề trong việc áp dụng khai báo lưu trú với phần mềm này vẫn còn tồn tại.
Kết nối liên thông có thể bị gián đoạn, bị nghẽn mạng do số lượng lớn thông tin gửi lên cùng lúc, chưa đồng bộ dữ liệu du khách ngoại quốc hay nhiều chủ cơ sở kinh doanh chưa chủ động cài đặt phần mềm.
Những khó khăn này đều đang được lực lượng công an cơ sở thống kê tổng hợp để tìm ra giải pháp tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng đã tăng cường hướng dẫn.
Đôn đốc chỉ đạo công an thành phố Lào Cai, công an thị xã Sapa và công an huyện Bắc Hà là tập trung hướng dẫn các cơ sở kinh doanh lưu trú, hướng dẫn người dân, khách du lịch là thực hiện cái thông báo lưu trú qua cái phần mềm của hệ thống VNeID.
Việt Nam là đất nước có tiềm năng du lịch lớn.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn đang phải đối mặt với một thực tế là tỷ lệ.
Khách du lịch quay lại lần hai chưa cao.
Điều này thì phụ thuộc rất nhiều vào những dịch vụ và sự tiện lợi mà ngành du lịch từng địa phương mang lại.
Với Bộ Công an, việc nỗ lực triển khai mã định danh điện tử VNeID và phần mềm quản lý lưu trú ASM kỳ vọng sẽ mang lại những tiện ích và sự hài lòng cho du khách, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế cho từng địa phương.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp cũng xin được kết thúc.
Viện Kiểm sát hoặc Ủy ban Nhân dân nơi gần nhất. Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk ở số 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk theo số điện thoại.